Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Việt, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang và Bùi Huỳnh Bá Phước, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng là công chức hải quan Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Phú Mỹ, Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả của quá trình điều tra mở rộng vụ án buôn lậu dầu FODO do đối tượng Lê Tấn Hòa.
Trú tại tp hcm cùng đồng bọn thực hiện.
Với thủ đoạn hoạt động núp bóng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải xăng dầu Sài Gòn Transco.
Thực hiện các hợp đồng vận chuyển dầu fodo từ tổng khi xăng dầu Nhà Bè đến giao cho các tàu quốc tế.
Neo đậu tại khu vực sông Đồng Nai, cảng Phú Mỹ, Vũng Tàu để móc nối với các thuyền trưởng mua lại một phần dầu.
Rồi cất giấu vào các khoang bí mật được thiết kế trên xà lan của công ty vận chuyển về tiêu thụ.
Tại thị trường nội địa mà không làm thủ tục khai báo hải quan theo quy định.
Các cán bộ hải quan đã bị khởi tố khai nhận nhận tiền trung chi của Lê Tấn Hòa và các nhân viên.
Sài Gòn Sansco để không thực hiện đầy đủ quy trình giám sát hải quan theo quy định.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 8 bị can để tiếp tục điều tra.
Làm rõ về hành vi buôn lậu, đưa nhận hối lộ và vị trí vai trò của các đối tượng trong vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các dấu hiệu sai phạm tiêu cực khác có liên quan.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, Tòa án nhân dân huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã tổ chức xét xử lưu động hai vụ việc chống người thi hành công vụ đang được dư luận hết sức quan tâm.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 2, tại km 93.
Quốc lộ 1A, Ngô Văn Linh, chú xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng đã không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe của lực lượng.
Cảnh sát giao thông mà cho xe phóng nhanh đâm vào tổ công tác khiến một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương.
Tổn hại sức khỏe 10%. Sau va chạm, Ngô Văn Linh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng.
Qua kiểm tra, Ngô Văn Linh dương tính với chất ma túy.
Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2, Nguyễn Văn Giang chú Bắc Ninh đã điều khiển xe chạy quá tốc độ quy định.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông đã ra hiệu lệnh dừng xe nhiều lần nhưng Giang vẫn không chấp hành.
Lạng lách đánh võng trên đường gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện khác và nhiều lần đâm vào đuôi xe.
Chuyên dụng của cảnh sát giao thông khiến phương tiện bị hư hỏng.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Giang và bị cáo Ngô Văn Linh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ và các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Giang 1 năm 10 tháng tù.
Bị cáo Ngô Văn Linh 1 năm 9 tháng tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Công an thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn vừa xác minh làm rõ đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào buổi chiều tối và ngày hôm qua tại chợ Bắc Cạn.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều qua, tại một quầy hàng bán hoa quả tại chợ Bắc Cạn.
Thuộc khu vực tổ 5 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, đối tượng Đào Văn Hoàng đã trộm một chiếc túi xách.
Của chủ quầy bán hoa quả khi chủ quầy đang bận bán hàng.
Hành vi của đối tượng đã bị những người dân phát hiện, truy đuổi và bắt giữ được.
Sau đó sự việc đã được người dân trình báo tới cơ quan công an.
Tổ công tác công an phường Sông Cầu đã tiến hành xác minh vụ việc.
Tại hiện trường, qua kiểm tra chiếc túi sách bên trong có số tiền hơn 2,6 triệu đồng.
Được biết, đối tượng Đào Văn Hoàng vừa bị Toán Nhân dân thành phố Bắc Kạn xét xử và tuyên phạt 36 tháng tù.
Về tội trộm cắp tài sản, chưa thi hành án.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn, đã lập chuyên án đấu tranh.
Và bắt giữ ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng chú thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An quê tỉnh Hà Tĩnh.
Và Trần Ngọc Lẹ quê tỉnh Hậu Giang.
Tra làm rõ về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Dây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lệ.
Hiện công an Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đang bị truy nã với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Minh Pha vẫn tiếp tục phạm tội.
Kha Biệp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng công an thành phố Lào Cai bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua rà soát vào ngày 22 tháng 3, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Ma túy công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng công an xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Bất ngờ kiểm tra tại phòng ở của công nhân thuộc công ty cổ phần xuất nhập khẩu Việt Tú.
Thuộc khu vực thôn Sơn Mãn 1, xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Phát hiện đối tượng Lê Minh Pha ở trong phòng cùng hai người bạn.
Tại thời điểm kiểm tra, Phà đã tự giác khai nhận bản thân đang bị công an thành phố Hồ Chí Minh.
Truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy và chủ động giao nộp hai túi ma túy đá.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Lê Minh Pha.
Niêm phong vật chứng, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thành công hai anh em ruột.
Cùng chú tại Buôn Hoai, xã Chư Bá, thị xã Iapa là những đối tượng.
Truy nã của vụ án cướp tài sản xảy ra vào hơn 40 năm về trước.
Để che giấu quá khứ tội lỗi của mình.
Xuân thay tên đổi họ là Chế Văn Thương, sinh sống xã Ea Tơ, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Chịu khó làm lụng, chấp hành tốt pháp luật.
Thế nhưng tòa án lương tâm không cho Xuân một phút bình yên.
Sau khi đổi tên họ, thay mới lý lịch thành Nguyễn Xuân Hùng.
Nguyễn Xuân Cảnh, em ruột của Xuân.
Đã biệt tăm hơn 40 năm trước.
Đến nơi rừng núi hoang vu, nay là thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Tôi đi là bố mất rồi, còn mẹ. Mà sau này tôi nghe mẹ chết luôn. Về thì sợ, sợ công an họ bắt. Hai cái tên với hai cuộc đời mới, Xuân và Cảnh, dưới vỏ bọc là những công dân lương thiện.
Chăm chỉ làm lụng bên gia đình.
Những người vợ, những đứa con lớn lên hoàn toàn không biết quá khứ tội lỗi của người chồng, người cha.
Nhưng lưới trời lồng lộng, không ai có thể chạy thoát món nợ công lý.
Người bị hại cũng như người biết việc á, thì đến nay hầu như là đã già yếu và đã mất.
Lực lượng mà các đồng chí mà tham gia điều tra vụ án này thì cũng đã già và đã nghỉ hưu.
Cho nên các cái thông tin về cái đặc điểm nhân thân, rồi nhận dạng.
Rồi các quan hệ xã hội của đối tượng là không có.
Việc bắt được hai đối tượng này là trước nhất là phục vụ công tác là giải quyết.
Toàn diện được vụ án.
Rồi thứ hai là nó góp phần đảm bảo với tình hình an ninh chính trị.
Vì không để đối tượng là có cơ hội để tiếp tục là tái phạm tội.
Nguyễn Hữu Xuân và Nguyễn Hùng Cảnh bị bắt đã khép lại hành trình 41 năm truy xét của lực lượng cảnh sát hình sự.
Chặng đường dài ghi dấu những vết chân.
Không ngừng nghỉ, những giọt mồ hôi thầm lặng của cán bộ chiến sĩ qua bao thế hệ.
Với quyết tâm khóa án để công lý được thực thi công bằng.
Chuyển sang một thông tin khác, vào chiều ngày hôm qua.
Trận mưa lớn kèm gió lốc, mưa đá trên địa bàn huyện Sốp Cộp và sông Mã của tỉnh Sơn La.
Đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 3 trên địa bàn huyện Sốp Cộp và huyện Sông Mã.
Đã xảy ra.
Mưa đá gió lốc làm tốc mái hư hại hàng trăm nhà ở của nhân dân.
Nhiều điểm trường bị tốc mái hư hỏng nặng, trong đó tại huyện Sốp Cộp là 6 điểm trường.
Ở xã Mường Lèo, Mường Lạn đã bị hư hại và tốc mái, 469 nhà dân bị hư hại.
Nhà bị tốc mái hoàn toàn ở xã Mường Và, Dồm Cang, 4 năm điểm cây đổ.
Làm ách tắc tỉnh lộ 105.
Tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã, 6 bản bị thiệt hại nặng nhất là Hủy Hưa.
Phiêng Piềng, Mường Cai, Co Phường, Nà Kham và Nà Giòn.
Khiến hơn 100 nhà bị tốc mái hư hỏng nặng. Ước tính thiệt hại do trận mưa vào chiều ngày hôm qua.
Lên tới hơn 5 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định.
Truy nã số 09 ngày 23 tháng 10 năm 2018 đối với đối tượng Hoàng Văn Truyền.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đình, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng.
Tỉnh Lạng Sơn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng 3 năm 2021 của Công an huyện Văn Quan.
Tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng.
Xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Thị Hoài Thu, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Hoa.
Xã Hồ Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hà Văn Ngọc, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Ngang.
Xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.